Theo số liệu từ Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng tháng 5 năm 2019 của thành phố tăng 0,58% so với tháng 4 năm 2019 và tăng 4,41% so với cùng kỳ của năm 2018.
Theo đó, 7 trong số 11 nhóm hàng thống kê trong tháng 5 tăng giá so với tháng 4, gồm nhóm hàng giao thông tăng 2,92%, nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng 1,01%, văn hóa giải trí du lịch tăng 0,29%, bưu chính viễn thông tăng 0,12%, giáo dục tăng 0,07%, thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,01%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,26% so với tháng 4 năm 2019.
Các chuyên gia cho rằng chỉ số CPI tháng 5 năm 2019 tăng chủ yếu do tác động của các nhóm hàng giao thông, điện nước, nhà ở, vân vân.
Trong tháng 5, nhóm hàng may mặc, mũ nón, giày dép ổn định giá, còn nhóm đồ uống và thuốc lá, nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình giảm giá.